Như đã thông tin ở đầu chương trình, ngày 16 tháng 2 tới đây, tức là ngày 16 tháng Giêng năm Nhâm Dần.
Khu di tích thắng cảnh Hương Sơn, Chùa Hương tại huyện Mỹ Đức, Hà Nội chính thức mở cửa đón du khách thập phương.
Tuy nhiên, từ ngày 11 tháng 2, tức là ngày 11 tháng Giêng, thì ban tổ chức đã thực hiện bán vé.
Trong quy trình vận hành thử nghiệm đón khách an toàn trong bối cảnh đại dịch COVID-19.
Cùng với công tác đảm bảo phòng chống dịch bệnh thì công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Cũng được cơ quan chức năng địa phương đặc biệt chú trọng.
Đây là 3 trong 6 đối tượng cò mồi treo kéo khách đi đò bị đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an huyện Mỹ Đức bắt trong ngày đầu tiên khu di tích thắng cảnh Hương Sơn mở cửa trở lại.
Nhóm cò mồi này đứng ở đầu đường vào khu di tích, khi thấy ô tô của khách.
Các đối tượng này sẽ đi xe máy đuổi theo, đeo bám, trèo kéo du khách.
Ngay từ sáng hôm nay là 5 giờ sáng, lực lượng đã triển khai đồng bộ và quyết liệt.
Và qua quá trình tuần tra kiểm soát.
Tạm giữ 6 trường hợp có liên quan đến chèo kéo khách lái đò.
Lập hồ sơ làm rõ các hành vi và xử lý theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn cho du khách khi đến với khu di tích thắng cảnh Hương Sơn.
Công an huyện Mỹ Đức ứng trực gần 100% quân số, thành lập 15 chốt chạm.
Từ ngã tư Tế Tiêu đến các chốt chạm trong khu vực di tích thắng cảnh Hương Sơn.
Các tổ công tác trực 24 trên 24 giờ để tiếp nhận, xử lý tin tố giác tội phạm.
Đặc biệt, kiên quyết xử lý đối với các đối tượng chặt chém khách, đánh bạc trên suối Yến. Chúng tôi sẽ nghiêm túc xử lý các cái trường hợp là như trước đây ấy, đã có những tình trạng là đổi tiền lẻ, rồi là xem bói.

Cái việc mà các cái du khách mà đi thuyền trên dòng sông Suối Yến để đảm bảo cho khách được an toàn, chúng tôi cũng yêu cầu tất cả các cái nhà đò là chuẩn bị các loại phương tiện sạch sẽ, phải có giỏ đựng rác, phải có phao cứu sinh, phải có ụ nổi. Điểm mới dễ nhận thấy trong những ngày đầu mở cửa trở lại là các gian hàng kinh doanh.
Được cấp phép kinh doanh đều lùi sâu vào trong, có tủ bảo quản thực phẩm đặt ở vị trí phù hợp.
Không treo móc thịt tươi sống để quảng cáo gây phản cảm.
Do vậy, đến thời điểm này, nhìn chung du khách đều cảm thấy hài lòng.
Hôm nay tôi đến là từ sáng đến giờ là đều là an ninh trật tự tốt, kể cả từ thuyền đến vào chùa lễ là đều theo hàng lối mà giãn cách rất là tốt.
Móc túi thì mình cũng không thấy, đi bao năm nay cũng không thấy hiện tượng móc túi gì cả.
Nói chung là mấy năm nay thì an ninh là tốt.
Trước các điểm di tích như đền Trình, chùa Thiên Trù, chùa Long Vân, chùa Bảo Đài.
Đều có người nhắc nhở du khách không xả rác bừa bãi.
Thực hiện quy định phòng chống dịch bệnh.
Còn tại vòng ngoài, lực lượng cảnh sát giao thông trật tự cũng tăng cường thực hiện nhiệm vụ.
Tránh để xảy ra ủn ứ, ách tắc cả trên đường bộ và đường thủy.